Chỉ trong hai ngày 26 và 27 tháng 6, tỉnh Quảng Ngãi đã công bố có 21 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tất cả các ca mắc được phát hiện đều ở thị xã Đức Phổ của tỉnh Quảng Ngãi.
Và ngay lập tức các biện pháp mạnh để ngăn chặn dịch bệnh đã được địa phương kích hoạt.
Cụ thể, kể từ 12 giờ trưa nay, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã quyết định áp dụng.
Thực hiện cách ly y tế theo chỉ thị số 15 đối với toàn bộ thị xã Đức Phổ.
Riêng hai điểm nóng của dịch COVID-19 là phường Phổ Thạnh và xã Phổ Châu, thị xã Đức Phổ.
Phải thực hiện theo chỉ thị số 16 của chính phủ.
Theo ngành y tế Quảng Ngãi, đến thời điểm này đã ghi nhận 21 ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Trong 2 ngày nay, Quảng Ngãi đã tập trung truy vết các trường hợp có tiếp xúc với các ca bệnh.
Và hiện đã thực hiện cách ly tập trung 632 người và cách ly tại nhà 8.203 người.
Quảng Ngãi cũng tiến hành phun hóa chất tiêu độc khử trùng trên diện rộng.
Ở khu vực có ca nhiễm covid mười chín.
Theo nhận định của ngành y tế.
Biến thể đang gây dịch trong nước và khả năng tại tỉnh Quảng Ngãi là biến thể Delta.
Đây là biến thể có tốc độ lây lan rất nhanh, rất khó kiểm soát.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo lực lượng y tế đẩy mạnh công tác.
Lấy mẫu xét nghiệm cho người dân trên diện rộng ở thị xã Đức Phổ.
Quyết tâm thực hiện thần tốc để hạn chế dịch bệnh lây lan ra diện rộng.